Sáng ngày 15 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Cùng dự phiên khai mạc có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng các đồng chí lãnh đạo và nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Báo cáo chính trị trình Đại hội Đảng đã nêu lên nhiều kết quả quan trọng, toàn diện trên các lĩnh vực.
Giữ vững vai trò đầu tàu, trung tâm kinh tế lớn nhất cả nước.
Trên 14 chỉ tiêu Đại hội 10 Đảng bộ thành phố hoàn thành.
Trong đó, 4 chỉ tiêu vượt kế hoạch.
Việc thực hiện 7 chương trình đột phá thông qua những giải pháp và kết quả đạt được trong từng chương trình.
Đã góp phần vào sự phát triển của thành phố.
Tuy nhiên, mức độ hoàn thành của một số chương trình đột phá còn hạn chế.
Công tác xây dựng đảng, xây dựng chính quyền và vận động nhân dân đã tạo được sự chuyển biến mạnh mẽ.
Và đạt nhiều kết quả có ý nghĩa.
Báo cáo chính trị cũng đề ra những mục tiêu cụ thể như đến năm 2025 giữ vững vai trò đầu tàu kinh tế.
Động lực tăng trưởng của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam và cả nước.
GRDP bình quân đầu người khoảng
đến năm hai nghìn ba mươi grdb bình quân đầu người khoảng mười ba mười bốn usd là trung tâm về kinh tế tài chính

Ba đến 14.000 usd, là trung tâm về kinh tế, tài chính, thương mại.

tài chính của châu châu nam